Tối ngày 21 tháng 10, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã chủ trì hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Liên Hợp Quốc.
Cùng tham dự có các bộ trưởng ngoại giao ASEAN, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 75.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và Tổng thư ký ASEAN.
Đây là hội nghị thường niên nhằm ra soát những tiến triển trong quan hệ đối tác toàn diện ASEAN Liên Hợp Quốc.
Chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 11 vào tháng 11 năm 2020.
Và trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Thay mặt ASEAN, Việt Nam đề nghị Liên Hợp Quốc hỗ trợ các sáng kiến của ASEAN.
Ứng phó với covid mười chín, phục hồi tổng thể.
Các sáng kiến này bao gồm thành lập quỹ ASEAN ứng phó COVID-19, kho vật tư y tế ASEAN.
Xây dựng trung tâm khu vực về dịch bệnh khẩn cấp và khung phục hồi tổng thể ASEAN.
Phó Thủ tướng hoan nghênh.
Quyết tâm của ASEAN và Liên Hợp Quốc bảo đảm vaccine covid mười chín.
Trở thành hàng hóa phục vụ quảng đại quần chúng, giá thành phù hợp và đến với mọi người dân.
Đề cập tới Biển Đông, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao tái khẳng định lập trường nhất quán của ASEAN.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh cần tránh những hành động gia tăng căng thẳng, không quân sự hóa.
Giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có UNCLOS 1982, cam kết thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố DOC.
Và tiếp tục các nỗ lực đạt coc hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, bao gồm UNCLOS một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Việt Nam thông báo cho các bên về công tác chuẩn bị cho hội nghị cao cấp ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 11.
Vào tháng 11 năm 2020 và nhất trí sẽ tổ chức thành công hội nghị quan trọng này.